Theo Ban Chỉ huy Phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn tỉnh Yên Bái, đến tối ngày hôm qua tại huyện Lục Yên, tỉnh Yên Bái đã có 41 ngôi nhà bị hư hỏng do trận mưa dông xảy ra trước đó.
Ngôi nhà của gia đình chị Đặng Thị Nính, thôn Bốn Vần ở xã Phúc Lợi bị sập đổ hoàn toàn.
Ba ngôi nhà ở xã Vĩnh Lạc và xã Minh Tiến bị tốc mái từ 50 đến 70%, 37 ngôi nhà ở xã Vĩnh Lạc bị tốc mái từ 30 đến.
Ngay sau khi thiên tai xảy ra, Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn huyện Lục Yên trực tiếp xuống kiểm tra chỉ đạo các địa phương.
Tập trung huy động lực lượng tại chỗ giúp các hộ gia đình khắc phục thiệt hại do rông lốc gây ra, khắc phục nhà cửa, bảo đảm ổn định cuộc sống cho các gia đình bị thiệt hại.